Về chuyển biến tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội tại quận 1. Ông cũng nhấn mạnh cần đảm bảo an ninh, an toàn trong mọi tình huống. Sáng ngày 9 tháng 4, ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh dự và phát biểu kết luận hội nghị lần thứ 21 Ban chấp hành Đảng bộ quận 1.
Sự kiện nhằm đánh giá tình hình quý 1, đưa ra giải pháp cho thời gian tới.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm đánh giá, về tình hình an ninh trật tự, quận 1 đã có nhiều nỗ lực và đạt được những kết quả tích cực.
Đặc biệt vừa qua, Công an quận 1 đã phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự, các đơn vị nghiệp vụ địa phương kịp thời truy xét.
Giải cứu an toàn cho hai cháu bé giao về cho gia đình, bắt nghi phạm gây án.
Ông Phan Văn Mãi nhấn mạnh, câu chuyện đặt ra cho chúng ta thêm các câu hỏi về các chuyển biến tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội tại địa phương.
Cần có các giải pháp phòng ngừa, đấu tranh đảm bảo an ninh, an toàn tuyệt đối cho quận 1 với tư cách là trung tâm của thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp hcm quán triệt, đây là nhiệm vụ cần đảm bảo trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Các lực lượng trên địa bàn phải nhận diện được những diễn biến mới, khó lường và phản ứng nhanh, xử lý kịp thời các vấn đề.
Khi chuyển biến khó lường, khó dự đoán, cần có năng lực phản ứng nhanh, xử lý nhanh, hiệu quả.
Không chỉ lực lượng công an, quân sự, các lực lượng cần phối hợp đồng bộ, phát huy các phương tiện công nghệ để đảm bảo công tác này.
Trước đó tối ngày 3 tháng 4, chị Nguyễn Thị Chi, 27 tuổi, ngụ tại quận 7 tp hcm, cùng bốn con nhỏ đến phố đi bộ Nguyễn Huệ bán hàng.
Khi đến đường Đồng Khởi, chị này đi đưa tiền cho người quen cách đó khoảng 100 mét.
Sau khi quay lại, chị Chi tá hỏa không thấy hai con ở đâu.
Chị Chi bật khóc cho biết, lúc đó chị có hỏi bảo vệ và được biết hai con dắt nhau đi về phía phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Chị liền chạy lên tìm nhưng cũng không thấy đâu.
Thời điểm thất lạc, bé lớn sinh năm 2017 mặc đồ màu đen, bé nhỏ sinh năm 2021 mặc đồ đỏ chấm bi.
Ngày 8 tháng 4, bằng biện pháp nghiệp vụ, công an phát hiện.
Hai bé gái được một người phụ nữ tên Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi, dẫn về căn hộ trung cư Sài Gòn Pier ở phường 22, quận Bình Thạnh nên ập vào bắt giữ.
Hai bé được công an bàn giao lại cho gia đình vào chiều cùng ngày.
Chỉ chưa đầy 42 giờ sau khi tiếp nhận thông tin về việc hai cháu bé bị mất tích.
Phòng PC02 đã phối hợp với Công an quận 1 và các đơn vị nghiệp vụ địa phương có liên quan, khẩn trương giải cứu, trao trả hai cháu bé cho gia đình đảm bảo an toàn.
Ban đầu công an xác định vụ việc do một mình đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi trực tiếp dẫn dụ bắt cóc hai cháu bé.
Động cơ gây án của đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi ra sao sẽ được công an tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trong buổi họp báo chiều ngày 8 tháng 4, Trung tá Trần Quốc Dũng, Phó trưởng phòng Cảnh sát hình sự PC02 Công an thành phố Hồ Chí Minh cho hay.
Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi, ngụ tại tỉnh Tiền Giang, trú quận Bình Thạnh, không có mối quan hệ gì với hai cháu bé bị bắt cóc.
Đáng nói, lúc đưa hai cháu bé về chung cư, nữ nghi phạm không bước ra khỏi nhà và liên tục để mắt canh chừng.
Cụ thể hôm xảy ra sự việc tối ngày 3 tháng 4, Vi tiếp cận hai bé tại khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ, phường Bến Nghé, quận 1.
Đồ ăn, tiền bạc là thứ Vi đã dùng để dẫn dụ hai bé theo mình.
Để tránh bị phát hiện, Vi đưa hai bé sang quận 8.
Sau đó, đặt taxi công nghệ đưa hai bé về trung cư Sài Gòn Pier, phường 22, quận Bình Thạnh.
Tiếp đó, Vi không ra khỏi nhà và liên tục canh chừng hai bé.
Người này đặt đồ ăn để cho nhân viên giao hàng giao về tận trung cư, mua nhiều đồ chơi trẻ em và cho các bé xem TV, chơi trò chơi điện tử.
Quá trình này, Vi không đối xử tàn độc với các bé.
Dưới góc độ pháp lý, luật sư Đinh Thị Nguyên, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Đại Đông Á, đoàn luật sư thành phố Hà.
bắt cóc trẻ em
Định, bắt cóc trẻ em là nỗi ám ảnh không chỉ với trẻ em mà với cả người lớn.
Bởi hành vi bắt cóc trẻ em chỉ là khởi đầu cho một chuỗi những tội ác bất hạnh có thể sẽ diễn ra ngay sau đó.
Nên hành vi này cần được ngăn chặn và xử lý nghiêm minh.
Luật sư Nguyên viện dẫn, luật trẻ em quy định, trẻ em là những người dưới 16 tuổi.
Nghiêm cấm các hành vi bỏ rơi, bỏ mặc, mua bán, bắt cóc, đánh cháo, chiếm đoạt trẻ em.
Hành vi bắt cóc, đánh cháo, chiếm đoạt trẻ em là những hành vi nguy hiểm cho xã hội, xâm phạm đến các quyền cơ bản của trẻ em.
Tiềm ẩn nhiều hệ lụy tiêu cực cho xã hội, tạo ra nhiều bi kịch buồn đau cho cha mẹ trẻ em.
Bởi vậy, người thực hiện hành vi bắt cóc, đánh cháo, chiếm đoạt trẻ em sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo đó, người thực hiện hành vi chiếm đoạt người dưới 16 tuổi sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi.
Theo quy định tại Điều 153 Bộ Luật Hình sự năm 2015, với khung hình phạt từ 3 đến 7 năm tù.
Trường hợp hành vi được xác định là có tổ chức đối với từ hai người trở lên, phạm tội hai lần trở lên thì mức hình phạt có thể từ 5 năm đến 10 năm tù.
Nếu hành vi được xác định là có tính chất chuyên nghiệp hoặc tái phạm nguy hiểm thì có thể lên tới 15 năm tù.
Ngoài ra, nếu chiếm đoạt trẻ em để bán hoặc để tống tiền cha mẹ của trẻ, thì những hành vi này sẽ bị xử lý về tội mua bán người.
Hoặc tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản hoặc các tội danh khác có liên quan đến hành vi xâm phạm đến thân thể của công dân, hành vi chiếm đoạt tài sản.
Bởi vậy, trong vụ việc này, cơ quan chức năng sẽ làm rõ nhân thân của đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi.
Làm rõ động cơ mục đích thực hiện hành vi, xác định hậu quả mà đối tượng Vi đã gây ra để có hình thức xử lý phù hợp với quy định của pháp luật.
Luật sư Nguyên khuyên cáo, qua vụ việc hai cháu bé bị bắt cóc cho thấy.
Nguy cơ mất an toàn đối với trẻ em bất kỳ lúc nào, bất kỳ nơi đâu.
Chỉ cần người lớn sơ suất, không chú ý đến trẻ là các em có thể gặp nguy hiểm từ việc bị tai nạn, bị bắt cóc hoặc gặp các rủi ro khác.
Còn theo luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Đây là chiến công xuất sắc của Công an tp Hồ Chí Minh nói riêng và lực lượng Công an nhân dân nói chung.
Đã và đang vì sự bình yên của mỗi gia đình và xã hội.
Để có căn cứ xử lý đối tượng theo tội danh, cơ quan điều tra sẽ làm rõ động cơ, mục đích rụ rỗ.
Đưa hai bé đi thoát khỏi sự quản lý của bố mẹ để xử lý tương ứng theo quy định của Bộ luật hình sự.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm phân tích.
Đầu tiên, hành vi của đối tượng đã xâm phạm đến quan hệ về quyền được chăm sóc, nuôi và sống chung với cha mẹ, quyền được bảo vệ của trẻ em.
Đối tượng đã dùng thủ đoạn dụ dỗ trẻ em, đưa trẻ em thoát khỏi sự quản lý, trông nom của cha mẹ để đưa về nơi ở chung cư Sài Gòn Pier.
Ông Nguyễn Anh Thơm chia sẻ.
Xét hành vi của đối tượng đã có dấu hiệu phạm tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi.
Tội phạm và hình phạt được quy định tại khoản 2, điều 153 Bộ luật hình sự.
Nếu thực hiện hành vi chiếm đoạt hai cháu bé làm con tin nhằm chiếm đoạt tài sản.
Người phạm tội sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản, quy định tại Điều 134 Bộ Luật Hình sự.
Liên quan đến vụ việc, theo người dân sống tại con hẻm 1041 đường Trần Xuân Soạn, phường Tân Hưng, quận 7.
Chị Chi quê ở Phú Yên và chuyển vào tp hcm 4 năm trước.
Chị có hai đời chồng và có bốn con gái.
Ngoài ra, mẹ chị Chi đang đi bán vé số ở quận 11.
Mấy năm qua, mẹ con chị ở trọ quận 7.
Tối đến phố đi bộ Nguyễn Huệ, phường Bến Nghé, quận 1 để bán kẹo.
Chị Chi đưa ra giấy khai sinh để khẳng định những đứa trẻ là con ruột chị và cho biết ở nơi mới chị chưa đăng ký tạm trú.
Một phụ nữ sống ở đầu hẻm cho hay.
Chị Chi dọn về hẻm sống một tháng nay.
Do năm mẹ con mới về và không tiếp xúc với ai nên người dân cũng chỉ biết thoáng qua.
Ban ngày, mấy mẹ con chị ở trong phòng.
Tối đến lại dắt nhau ra phố đi bộ Nguyễn Huệ để bán hàng.
Người hàng xóm khác thì kể thỉnh thoảng cũng nghe tiếng trẻ khóc.
Người dân khu trọ ban ngày.
Ai cũng lo đi mưu sinh, không có và cũng chưa có đủ thời gian để thân thiết với mẹ con chị Chi.
Một cụ ông sống đối diện phòng trọ cũ của chị Chi cho hay.
Hoàn cảnh chị Chi là đáng thương và người mẹ này luôn lo lắng, quan tâm các con.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi
xin kính chào tạm biệt
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo